Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, năm 2024, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.
Để phấn đấu đón 6 triệu lượt khách quốc tế, khoảng 38 triệu lượt khách nội địa.
Và đạt tổng doanh thu 190.000 tỷ đồng.
Đồng thời, tập trung triển khai đề án du lịch thông minh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2021-2025, triển khai thực hiện kế hoạch chuyển đổi số.
Thực hiện chiến dịch truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn.
Đây là những thông tin được Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra.
Tại hội nghị tổng kết năm 2023 và triển khai phương hướng nhiệm vụ trọng tâm.
Ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Trong năm 2023, thành phố đã công bố gần 50 sản phẩm du lịch.
Với 20 sản phẩm du lịch hấp dẫn, mới lạ và đặc sắc dành cho nhiều phân khúc khách du lịch trung và cao cấp.
Trên cơ sở những thành quả đạt được, du lịch thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu.
Đón 6 triệu lượt khách quốc tế.
Trong năm 2024, con số này bằng 70% so với trước dịch.
Tuy nhiên, doanh thu toàn ngành đạt mức cao 190.000 tỷ đồng.
Mặt khác, thành phố cũng tập trung thực hiện chiến lược phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đến năm 2030, tập trung nâng chất, đa dạng hóa sản phẩm, chú trọng sản phẩm làm nên thương hiệu.
Đặc biệt thúc đẩy kích cầu du lịch và khai thác ứng dụng số trong du lịch.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung cho các sản phẩm du lịch phục vụ thị trường khách.
Có khả năng tăng trưởng nhanh.
Nguồn khách lớn, chi tiêu cao và lưu trú dài ngày như du lịch MICE, golf, du lịch tàu biển.
Phát triển các hoạt động ẩm thực, giải trí, mua sắm.
24 thì chắc là một trong những cái điểm mà điểm nhấn của ngành du lịch thành phố.
Ngoài cái chiến lược phát triển du lịch của thành phố sẽ được công bố. Thì.
Một nhấn đó là về cái chuyển đổi số và công nghệ thông tin.
Chúng tôi sẽ giới thiệu những cái nền tảng mới.
Hiện giờ thì Thành phố Hồ Chí Minh có cái bản đồ 3D 360 độ.
Thì hiện nay chúng tôi đã triển khai khắp.
Các điểm của điểm đến của Thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết các điểm đến thì trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Thì chúng ta bản đồ này nó sẽ phủ hết tất cả các tỉnh thành của Việt Nam.
Để giúp cho du khách họ có khi mà tra cứu vào bản đồ này.
Sẽ thấy được nhiều cái điểm đến khắp cả nước.
Với những kết quả đã đạt được, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam ghi nhận đánh giá cao.
Biểu dương nỗ lực và những kết quả quan trọng mà ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đạt được trong năm qua, đóng góp tích cực vào thành tựu chung của cả nước.
Để góp phần thực hiện thành công các mục tiêu năm 2025.
Và tiếp tục phát huy vai trò là đầu tàu của ngành du lịch cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục đẩy mạnh định hướng xây dựng.
Phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch mới, sản phẩm dịch vụ đặc trưng riêng.
Theo hướng phát huy và khai thác các thế mạnh, bản sắc và tiềm năng về du lịch của thành phố.
Để góp phần thực hiện thành công các mục tiêu của năm 2024.
Và tạo bứt phá, tăng tốc phát triển nhanh và bền vững.
Thì xin thay mặt cho Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, Bộ.
Thể thao và Du lịch. Thì tôi xin phép được chia sẻ và trao đổi.
Với các đồng chí của ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chúng ta tập trung triển khai một số các nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Tiếp tục đẩy mạnh định hướng xây dựng, phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch mới.
Sản phẩm dịch vụ đặc trưng riêng theo hướng phát huy và khai thác các thế mạnh.
Bản sắc và tiềm năng về du lịch của thành phố.
Phát triển hệ sinh thái du lịch thông minh gắn với chuyển đổi số, chuyển đổi xanh.
Kinh tế tuần hoàn.
Nhằm tăng cường kết nối hạ tầng dịch vụ, hỗ trợ và gia tăng trải nghiệm, giữ khách du lịch.
Phát huy vai trò nòng cốt đầu tàu, tạo chuyển biến có tính đột phá.
Lan tỏa trong liên kết phát triển du lịch nội vùng.
Liên kết với vùng và các vùng trong địa và các địa phương khác trong cả nước.
Với những kết quả đạt được, thành phố Hồ Chí Minh được công nhận điểm đến du lịch kinh doanh hàng đầu châu Á.
Điểm đến lễ hội và sự kiện hàng đầu châu Á.
Nằm trong top 100 điểm đến hàng đầu thế giới năm 2022.
Và để thu hút khách đến nhiều hơn trong năm nay, lưu trú dài ngày, chi tiêu nhiều hơn.
Thì ngành du lịch phải vào cuộc quyết liệt, kết hợp đồng bộ của nhiều ngành khác.
Ngành du lịch thành phố cần hoàn thiện chiến lược phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đến năm 2030, phù hợp với quy hoạch chung trong chiến lược phát triển kinh tế thành phố.
Đang điều chỉnh quy hoạch chung của thành phố đến 2030, tầm nhìn lâu hơn đến 2045, 2050. Nên là cái điều chỉnh quy hoạch đó của thành phố thì gắn với cái quá trình phát triển du lịch của thành phố.
Thì quy hoạch này sẽ quan tâm cái gì?
Sở du lịch của chúng ta cũng rà lại các cái định hướng của mình để tham gia cùng với các cái ngành có liên quan.
Trong việc hoàn chỉnh quy hoạch của thành phố gắn với cái lộ trình để chúng ta có được cái mục tiêu phát triển ngành du lịch của thành phố.
Trong đó là làm sao chúng ta quan tâm đến cái du lịch đường thủy, phải quy hoạch nó như thế nào.
Dọc bờ sông nó là cái gì?
Và cái này lãnh đạo thành phố cũng hết sức quan tâm rồi.
Để du lịch thực sự là ngành kinh tế mũi nhọn, là động lực tăng trưởng cho kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã được yêu cầu tập trung triển khai thực hiện hiệu quả các hoạt động.
Như đẩy mạnh xây dựng các cơ chế, chính sách cụ thể, thiết thực cho du lịch phát triển.
Gắn với việc triển khai thực hiện nghị quyết 98 của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng chất và đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Tiếp tục thúc đẩy việc liên kết du lịch vùng hiệu quả, thực chất, hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Nhân kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2024 và mừng xuân Giáp Thìn năm 2024.
Nhằm tạo sân chơi lành mạnh, thiết thực, tăng cường tinh thần đoàn kết.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi.
Khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình Chợ Tết Nghĩa Tình Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Chương trình Chợ Tết Nghĩa Tình là hoạt động văn hóa thường niên mang dấu ấn của những chiến sĩ công an thành phố.
Mang ý nghĩa chính trị, vừa góp phần giáo dục ý nghĩa của ngày Tết Nguyên đán.
Và những giá trị truyền thống, phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chương trình cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ các đơn vị giao lưu, học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm trong công tác cũng như trong cuộc sống.
Đồng thời, qua chương trình Chợ Tết Nghĩa Tình sẽ tuyên truyền được nhiều hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, trật tự giao thông, phòng chống tội phạm, bảo đảm tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Góp phần giúp người dân thêm tin tưởng, yêu quý và đồng hành cùng lực lượng công an thành phố trong thực hiện nhiệm vụ.
Trong năm 2023, lực lượng công an thành phố của chúng ta đã cùng với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Công an thành phố của chúng ta được vinh danh là đơn vị thi đua dẫn đầu trong cả nước.
Được cờ thi đua của Chính phủ. Đó là một sự đóng góp vô cùng lớn của từng cán bộ, của từng chiến sĩ.
Của công an thành phố và sự ủng hộ vô cùng to lớn của nhân dân thành phố để chúng ta đại diện nhận được kết quả như ngày hôm nay.
Chợ Tết Nghĩa Tình có sự tham gia của hơn 50 gian hàng đến từ công an các đơn vị, địa phương thuộc công an thành phố.
Với nhiều mặt hàng phong phú, đa dạng, thiết yếu. Các gian hàng đều được đầu tư trang trí rực rỡ sắc xuân.
Thể hiện sự khéo léo và đầu tư công phu, chu đáo. Nhiều đơn vị tận dụng đặc trưng của đơn vị mình để trang trí.
Gian hàng mang đậm dấu ấn vùng miền, mang đến sự phong phú, đa dạng, tươi vui, đầy màu sắc cho chợ Tết.
Nằm trong hoạt động này, Công đoàn Công an thành phố còn tổ chức cuộc thi gói bánh chưng, bánh tét chủ đề Tết Sum Vầy, Xuân Chia Sẻ.
Tôi tổ chức cái hội thi gói bánh chưng và gói bánh tét. Đây là một cái nét truyền thống lâu đời của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Và Công đoàn Công an thành phố muốn tái hiện lại những cái nét văn hóa cổ truyền đó của dân tộc.
Và sau hội thi thì tất cả những cái đòn bánh chưng, đòn bánh tét này thì chúng tôi sẽ tổ chức nấu và đem tặng cho cán bộ chiến sĩ ở những cái đơn vị mà đóng quân xa thành phố.
Những đơn vị mà có nhiều cán bộ chiến sĩ tập trung ứng trực trong dịp Tết để có một cái mùa xuân thật là ấm áp, vui tươi và đồng thời là góp phần giữ gìn bình yên cho thành phố mang tên Bác của chúng ta.
Bên cạnh đó, với tinh thần lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái.
Tại chương trình chợ Tết Nghĩa.
Tình Xuân Giáp Thìn năm 2024, Công an thành phố đã tổ chức trao tặng hàng trăm phần quà cho các cán bộ chiến sĩ, nhân viên hợp đồng lao động, công đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Góp phần chăm lo và mang đến một cái Tết đầm ấm hơn với tổng kinh phí hơn 400 triệu đồng.
Cảm xúc của em rất là vui vì được ban giám đốc và đoàn quan tâm đến hoàn cảnh khó khăn của em.
Em rất cảm động và sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của đơn vị và ban giám đốc giao cho. Chuỗi hoạt động mừng Đảng, mừng Xuân Giáp Thìn năm 2024, Công an thành phố đã tổ chức nhiều.

Đơn vị phòng cháy Thủ Đức đã đến nơi và xin yêu cầu chi viện của lực lượng trung tâm 1.
Báo cáo thủ trưởng được biết, xin ý kiến chỉ đạo.
Tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp hcm.
Nơi đầu tiên tiếp nhận mọi cuộc gọi báo sự cố cháy nổ, tai nạn, mất an ninh trật tự.
Hàng ngày duy trì 3 ca trực 24 trên 24.
Trong những ngày Tết, các chiến sĩ vẫn giữ nguyên lịch công tác này.
Chúng tôi chia làm 3 ca trực, một ca gồm 6 đồng chí với tinh thần trực là cao nhất để đảm bảo.
Có thể tiếp nhận đầy đủ các thông tin báo của người dân về tai nạn sự cố để chúng tôi kịp thời xử lý.
Thì tinh thần chúng tôi làm việc là gác tất cả các công việc gia đình lại để tập trung cao nhất cho công việc trực cao điểm Tết.
Trực chiến không có nghĩa đơn thuần là có mặt tại nơi làm việc.
Đối với những người lính cứu hỏa, toàn bộ các ca trực phải luôn ở tư thế sẵn sàng chiến đấu cao nhất.
Cứu hỏa là phải thần tốc.
Do đó chuông báo động reo lên, lập tức các chiến sĩ phải lên đường.
cứu hỏa là với thần tốc
do đó chuông bó động reo lên làm tất cả chiến sĩ phải lên đường

Lễ Tết. Bên cạnh đó, cảnh sát cũng khuyến cáo người dân cần lưu ý trong suốt quá trình sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt, đảm bảo tắt điện tắt bếp ngay sau khi không sử dụng. Nếu ra ngoài nhiều ngày thì cần ngắt hết các nguồn điện không thực sự cần thiết. Theo báo cáo của Bộ Công an, ngày hôm nay mùng 10 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Giáp Thìn, toàn quốc xảy ra 78 vụ tai nạn giao thông, làm chết 35 người, bị thương 66 người.
So với ngày 9 tháng 2 thì tăng 7 vụ tai nạn giao thông, tăng 5 người chết, tăng 11 người bị thương.
Trong đó, hầu hết các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường hàng không, đường hàng hải, không xảy ra tai nạn giao thông.
Cùng ngày, cảnh sát giao thông, công an các địa phương đã.
Phát hiện xử lý 7.469 trường hợp, trong đó xử lý 7.466 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Phạt tiền 18 tỷ 782 triệu đồng, tạm giữ 211 xe ô tô, 3.661 xe mô tô và 16 phương tiện khác.
Tước 1.588 giấy phép lái xe các loại, riêng vi phạm nồng độ cồn là 2.835 trường hợp.
Tốc độ 1.720 trường hợp, ma túy 12 trường hợp.
Về tình hình trật tự.
An toàn giao thông qua phương tiện thông tin đại chúng tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay, đường phố thông thoáng, các phương tiện di chuyển thuận lợi.
Cả trong nội thành và các cửa ngõ ra vào thành phố.
Với tinh thần xuyên đêm giao thừa, xuyên Tết không có ngày nghỉ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam tổ chức trực chiến 100% quân số.
Tăng cường kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn.
Và kết quả trong đêm giao thừa, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phát hiện và lập biên bản xử lý 120 trường hợp vi phạm.
Ước tính xử phạt 460,8 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 27 trường hợp, tạm giữ 63 phương tiện.
Điều đáng chú ý là có 57 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 37 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có ngày nghỉ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ duy trì các tổ công tác trên các tuyến xuyên những ngày nghỉ Tết.
Và tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, nhất là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Mục tiêu làm giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra có liên quan đến rượu bia và chất kích thích.
Trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn tại thành phố Đà Nẵng.
Cảng hàng không quốc tế chào đón hơn 125 chuyến bay nội địa và quốc tế.
Hơn 17.000 lượt khách.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Công ty cổ phần đầu tư khai thác nhà ga quốc tế Đà Nẵng và các hãng hàng không tổ chức chào đón những du khách nội địa.
Và quốc tế đầu tiên đến Đà Nẵng nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn bằng những tiết mục biểu diễn múa lân.
Cùng với những món quà đặc sản của thành phố, đặc biệt là chương trình Hái Lộc đầu xuân.
Với quà tặng là các voucher của các điểm tham quan giải trí.
Dự kiến trong 7 ngày nghỉ Tết Giáp Thìn, tổng số chuyến bay quốc tế và nội địa đến Đà Nẵng.
Ước đạt 894 chuyến, tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thưa quý vị, trong tâm thức người Việt từ bao đời nay.
Thì Tết không chỉ mang ý nghĩa của việc tiễn đưa năm cũ chào đón năm mới.
Mà còn mang nét tâm linh tín ngưỡng.
Với người Việt, ngoài tục lệ cúng gia tiên thì hàng năm cứ vào mùng 1 Tết là người dân thường tìm về.
Các đền chùa để cầu phúc, cầu may, cầu cho một năm mới với nhiều điều may mắn tốt đẹp sẽ đến trong cả năm.
Mà cũng vì thế, chính vì ngay từ sáng sớm ngày hôm nay.
Tại các địa điểm tâm linh đã thu hút một lượng lớn người dân và du khách đến lễ bái đầu năm.
Tại phủ Tây Hồ, ngay từ sáng sớm, dòng người đã đổ về đây để đi lễ đầu năm.
Người Việt tin rằng đi lễ đầu năm không đơn giản chỉ để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảng khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Bỏ lại phía sau những điều vất vả trong cuộc sống.
Mỗi người đi lễ với những mục đích khác nhau.
Người thì cầu tài lộc, cầu duyên, người cầu bình an, sức khỏe cho bản thân và gia đình.
đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Tôi cùng gia đình cũng thường xuyên đến những địa điểm danh lam thắng cảnh và di tích văn hóa.
Để cầu xin một năm mới tốt lành đến cho gia đình và những người thân yêu của mình.
Đối với phong tục tập quán, đối với trong dịp Tết Nguyên Đán.
Thì đối với người dân từ xưa, cổ xưa cho đến bây giờ.
Ai cũng mong ngóng cái ngày Tết Nguyên đán để về.
Mà gặp bố, gặp mẹ, gặp gia đình, gặp họ hàng.
Thì có những người thậm chí công tác ở xa.
Làm việc ở mãi tận trong miền Nam chẳng hạn.
Hoặc có những người ở nước ngoài.
Đều mong ngóng những ngày Tết Nguyên Đán để về để mà sum họp cùng với gia đình.
Cùng với gia đình, bố mẹ, họ hàng, họ tộc trong mỗi từng gia đình.
Mỗi địa phương.
Thì đối với nhân dân mà khách thập phương mà đến lễ Phủ Tây Hồ.
Đều mang cái tâm trạng ấy.
Và mặt mày rất là hớn hở.
Cái khuôn mặt cảm thấy rạng ngời, hớn hở.
Bởi vì mình được về quê hương của mình. Còn đối với.
Mà còn là dịp thưởng lãm cảnh đẹp, nét thanh tịnh, trốn linh thiêng trong tiết xuân.
Và hiểu hơn về truyền thống văn hóa của dân tộc.
Mọi năm em cũng cùng gia đình đi lễ vào mùng 1.
Đầu năm thì ai cũng mong cầu sức khỏe với cả công việc.
Em thì vẫn đang đi học nên là cũng mong là trong học tập thì em cũng được may mắn.
Tết là mở đầu của một năm mới.
Bởi vậy ai cũng mong mình sẽ đạt được những điều may mắn.
Do vậy, những phong tục ngày Tết dường như đã ăn sâu vào trong đời sống của người dân Việt.
Đã trở thành một phần không thể thiếu.
Đó cũng chính là những truyền thống tốt đẹp mà mọi người cần trân trọng giữ gìn và phát huy.
Thưa quý vị, rồng là một hình tượng có vị trí đặc biệt trong văn hóa tín ngưỡng của dân tộc Việt Nam.
Rồng là linh vật đứng đầu trong tứ linh, long, lân.
Quy, Phụng với huyền sử Lạc Long Quân Âu Cơ và truyền thuyết con rồng cháu tiên.
Rồng chính là niềm tự hào về dòng giống, cội nguồn của người Việt.
Qua bao thời kỳ lịch sử, rồng vẫn luôn giữ được vị trí đặc biệt quan trọng trong đời sống văn hóa tinh thần của dân tộc.
Đóng vai trò quan trọng trong việc định hình, kiến tạo và phát huy bản sắc văn hóa Việt Nam.
Hình tượng rồng Việt đã thể hiện đa dạng trong mọi mặt đời sống xã hội.
Từ kiến trúc, trên trang phục, trong đồ mỹ thuật, ứng dụng cho đến sinh hoạt lễ hội.
Rồng còn được gắn với các ý nghĩa mới phù hợp với tính chất thời đại như biểu tượng của nguồn gốc dân tộc.
Vương quyền, sức mạnh siêu nhiên, sự may mắn, thịnh vượng.
Cái yếu tố thứ nhất, ý nghĩa thứ nhất của con rồng là gắn liền với vương quyền, gắn liền với hoàng tộc.
Và đặc biệt gắn liền với vai trò là vị trí của đấng quân vương là thiên tử trong một quốc gia, người đứng đầu quốc gia.
Thứ hai thì trong đời sống dân gian, trong đời sống hàng ngày thì rồng lại mang biểu trưng cho cái bầu trời, cho.
Đặc biệt là đối với cư dân nông nghiệp thì cái bầu.
Trời luôn luôn rồng thì luôn luôn gắn liền hình ảnh là những cơn mưa, gắn liền với sự trù phú hạnh phúc, với sự thịnh vượng.
Đặc biệt là nó liên gắn liền với vì là sản xuất nông nghiệp cho nên luôn luôn mong muốn có cái nguồn nước xuống.
Để tạo ra các cái giá trị cho cuộc sống ấm no hạnh phúc hơn, mùa màng bội thu hơn.
Đấy là trong cái ý nghĩa con rồng.
Và đặc biệt trong các cái ý nghĩa thứ ba là trong các cái di tích tâm linh.
Rồng nó luôn luôn biểu trưng cho là thế giới của tầng trên, luôn luôn biểu trưng cho một cái sự thiêng liêng.
Trong cuộc sống hiện đại, linh vật rồng năm 2024 được nhiều bạn trẻ sáng tạo qua tranh vẽ.
Từ những bức vẽ, các bạn muốn truyền tải những thông điệp ý nghĩa.
Cũng từ đó, rồng trở nên gần gũi hơn với cuộc sống.
Qua phóng sự ngắn vừa rồi, mỗi chúng ta đều có những góc nhìn riêng về linh vật rồng.
Năm Giáp Thìn 2024 đã đến.
Năm mới mang đến những niềm vui và vận may mới.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu sâu hơn về linh vật rồng.
Thông qua cuộc trò chuyện với nhà nghiên cứu Vũ Hiệp.
Một trong những người sở hữu rất nhiều những bức tranh độc đáo về linh vật rồng.
Đầu tiên xin cảm ơn nhà nghiên cứu Vũ Hiệp đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa ông, năm nay là năm con rồng và chúng ta sẽ cùng bàn về linh vật rồng.
Trong 12 con giáp thì rồng đứng ở vị trí thứ năm.
Khác với 11 con giáp còn lại, rồng không có thực.
Vậy theo ông.
Rồng có nguồn gốc từ đâu và mang ý nghĩa biểu tượng gì ạ? Cái linh vật rồng này nó từ tiềm thức xa xôi của con người, là từ xa xưa đã có rồi và là con vật chung của toàn nhân loại. Tức là mỗi dân tộc đều có cái tự hào để kiến tạo lên cái lịch sử, cái bản sắc của mình dựa trên cơ sở lấy con rồng để làm chủ đạo. Thì nguồn gốc của rồng thì chúng ta cũng có thể nói là mọi dân tộc đều có thể tự hào rằng.
Là tự nhận rằng là từ dân tộc mình là đều có nguồn gốc, nghĩ ra tổ tiên chúng ta là nghĩ là tạo ra con rồng, và người Việt chúng ta cũng vậy.
Truyền thuyết cũng đã nói rồi là chúng ta là con rồng cháu tiên.
Qua những cái lịch sử của các triều đại phong kiến thì rồng được gắn với cái ý nghĩa là tượng trưng cho uy quyền.
Cho cái đẹp, cho sự tiến lên, cho sự phồn thịnh của dân tộc, quốc gia.
Nhưng mặt khác thì rồng cũng.
Đi vào trong dân gian, bên cạnh cái quan phương, cái cung đình đấy thì vẫn còn một dòng văn hóa là văn hóa dân gian, thì rồng cũng đi vào trong dân gian. Và ý nghĩa của rồng thì là ý nghĩa của tất cả các mọi ai ố hỉ nộ của cuộc sống.
Linh vật rồng xuất hiện trong nhiều thời đại khác nhau như là thời Lý, thời Trần, thời Lê cho đến thời Mạc, thời Nguyễn.
Vậy theo ông, trong mỗi thời đại, linh vật rồng có sự khác nhau và thay đổi như thế nào ạ?
Tôi thấy rất hay là mỗi thời đại.
Mặc dù có cái sự tiếp nối cho các thời đại nhưng mà.
Lại thể hiện được cái tạo hình về rồng rất khác.
Để chứng tỏ rằng rồng nó đặc trưng cho.
Một cái ý tưởng về kiến tạo quốc gia của từng thời kỳ.
Mỗi thời kỳ họ kiến tạo.
Quốc gia theo một cái lý tưởng.
Một cái quan điểm nào đấy thì con rồng nó cũng thay đổi theo.
Chứng tỏ là cái hình tượng rồng.
Cái hình tượng con rồng.
Và cái tạo hình con rồng ảnh hưởng rất lớn từ cái.
Cái ý đồ chính trị.
Mục đích chính trị của các triều đại.
Giả sử như người ta cũng nói là con rồng thời Lý.
Thì có rất nhiều nét của con rắn.
Hoặc là con chim.
Thì có thể liên hệ với cái văn hóa.
Của khu vực Đông Nam Á.
Rồi là có người cho rằng là con rồng thời Lý, vì thời Lý, nhà Lý xuất thân từ vùng núi.
Ở Bắc Ninh, cho nên con rồng nó có tính của.
Một chút tính chim, chân là chân chim.
Và mình là mình rán không có vảy.
Sang đến thời Trần.
Thì là con rồng nó.
Nó có thêm một số các chi tiết vảy thì có thể là thuộc loài cá.
Nhà Trần nguồn gốc là dân biển.
Rồi đến thời Lê.
Thầy Lê thì.
Rồng lại có mang tính thú rất là nhiều, mũi đây là.
Và đầu rồng là có tính của loài thú.
Làng nhà Lê là nguồn gốc ở vùng núi Thanh Hóa.
Thì rõ ràng thấy là cái nguồn gốc của từng.
Từng cái triều đại nó có ảnh hưởng đến tạo hình con rồng.
Rồi cả cái ý tưởng.
Cái kiến tạo quốc gia.
Ví dụ như nhà Lê.
Thì là con rồng ảnh hưởng của Trung Quốc rất nhiều.
Bởi vì sao? Bởi vì thầy Lê là.
Lấy Nho giáo làm quốc giáo.
Và như thế là ảnh hưởng rất nhiều từ Trung Quốc.
Nhưng mà đến thời Mạc.
Thì mặc dù nhà Mạc là.
Tôn trọng nho nhưng mà nhà Mạc cũng lại rất trân trọng những cái.
Định hướng phát triển khác, ví dụ như là giao thương chẳng hạn.
Truyền thống từ thời Lý, thời Trần.
Là dòng thời Mạc lưu trữ được rất nhiều.
Tức là cái rất hay của.
Rồng Thời Mạc.
Vâng, linh vật rồng là biểu tượng của văn hóa Việt Nam và Trung Quốc.
Rồng cũng là linh vật đứng đầu trong tứ linh.
Long Lân Quy Phụng.
Vậy theo ông, tại Việt Nam và Trung Quốc.
Có sự khác nhau như thế nào ạ?
Ý nghĩa của mỗi một nền văn hóa một cách tạo hình.
Là đều khác nhau.
Việt Nam và Trung Quốc là cũng khác nhau.
Cơ bản cái tạo hình của con rồng Việt Nam thì nó.
Nó thanh mảnh hơn.
Nó linh hoạt.
Trồng Trung Quốc thì nó dày dạn hơn.
Và cái tính uy quyền.
Nó mạnh hơn là.
Đôi khi là hơi dữ tợn.
Hình tượng rồng xuất hiện rất nhiều trong đời sống hàng ngày.
Vậy theo ông.
Hình tượng con rồng gắn bó như thế nào với đời sống của người dân Việt Nam ạ?
Hình tượng rồng gắn với đi vào trong văn hóa dân gian thì vô cùng là sinh động.
Vì con rồng là con rồng là không có thật.
Cho nên là dân gian.
Nghĩ con rồng và tưởng tượng tạo hình con rồng.
Rất là đa dạng và với sắc thái khác nhau.
Gần gũi với cái cuộc sống của người dân.
Như thế nào cuộc đời của con người về các.
Về xã hội như nào thì con rồng.
Nó cũng đủ các sắc thái như thế.
Nếu như ở trong cung đình.
Ngôn ngữ của rồng ở trong cung đình hay là quan phương.
Thì mang tính uy quyền.
Nhưng sang đến dân gian thì lại nhiều.
Tính khác như tính.
Vui vẻ, hài hước, đôi khi nó bỡn cợt rồi lỗ mãng.
Những cuộc sống như nào thì con rồng nó được tạo hình với sắc thái như vậy.
Là một họa sĩ, bản thân ông cũng có rất nhiều những bức tranh về rồng.
Trong mỗi bức tranh về rồng đó thì ông muốn truyền tải đi.
Hình ảnh về rồng như thế nào?
Và ý nghĩa của nó ra sao ạ?
Trong cái hội họa của tôi thì tôi rất là thích.
Như dòng dân gian.
Và mình lấy cảm hứng từ từ.
Văn hóa dân gian rất nhiều.
Nên là khi nghiên cứu và tìm hiểu con rồng ở trong dân gian thì.
Mình thấy đúng là các cụ ngày xưa thật.
Sáng tạo, cái sự sáng tạo thật tuyệt vời.
Và chính vì thế là nó truyền cảm hứng cho tôi vẽ những bức.
Tranh rồng với một cái góc nhìn.
Của dân gian.
Đôi khi là hơi hài hước.
Và bỡn cợt một chút nhưng mà.
Nó rất đời.
Ví dụ như tôi.
Con rồng là con rồng chuối.
Tết đến xuân về, linh vật rồng được xây dựng tại nhiều địa phương trên cả nước.
Có những lời khen, lời chê.
Theo ông thì cần phải đưa những nét đẹp như thế nào của rồng?
Vào trong các linh vật được xây dựng.
Nó tạo hình thì không.
Nói là phải phải quy thức như nào thì rất khó.
Vì là sáng tạo nghệ thuật thì con người ta cần cũng phải đôi chút.
Có cái sự tự do.
Nhưng tuy nhiên là.
Nói là như vậy, thế nhưng mà nó vẫn phải có cái.
Cơ bản nào đấy mà phải chấp nhận được.
Thì tôi thấy là bây giờ là rất nhiều họa sĩ sáng tạo ra rồng rất là hay, rất nhiều.
Nhiều kiểu khác nhau và theo những cái.
Cách tạo hình hiện đại.
Của trên thế giới chúng ta đã giao lưu và tạo ra được những cái.
Hình tượng con rồng mới.
Bên cạnh đấy cũng có một số những địa phương.
Tạo hình những con rồng thật sự là.
Ngay cả cái nền tảng cơ bản về tạo hình.
Mình đã thấy là nó chưa đạt rồi.
Thì chính ở cái điểm này.
Thì rất cần khi mà.
Tạo hình những con rồng ở những nơi công cộng ấy.
Rất cần có sự chung tay góp sức của các nghệ sĩ.
Theo tôi là như vậy.
Hình tượng rồng được gắn bó rất nhiều với người Việt.
Năm Thìn được coi là một năm đẹp.
Có nhiều may mắn và thịnh vượng.
Vậy theo ông.
Ông kỳ vọng những gì trong năm Rồng gắn với sự phát triển của đất nước ạ?
Con rồng thì.
Chúng ta vẫn nói là.
Hóa rồng ấy.
Cái gì hóa rồng tức là một cái gì.
Sang một cái trạng thái mới rất tốt đẹp hơn rất nhiều mà phát triển hơn.
Thì cũng hy vọng năm nay là năm Rồng.
Thì đất nước chúng ta sẽ.
Có một bước phát triển rất mới.
Mọi cá nhân, mọi gia đình.
Đều có những cái điều hạnh phúc tốt đẹp sẽ đến.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Và nhân dịp đầu xuân năm mới, kính chúc ông thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công ạ.
Năm mới Giáp Thìn sắp đến, xin chúc.
Quý khán giả của An Ninh TV một năm mới an khang thịnh vượng.
An ninh TV.
Ngày càng phát triển.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhân dịp xuân mới, thay mặt những người làm chương trình.
Xin được kính chúc quý vị cùng với toàn thể gia đình.
Một năm mới thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an.
Và bây giờ là thời lượng của bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Số đầu tiên trong năm Giáp Thìn 2024.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Thứ bảy ngày mười tháng 2.
Tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những tin tức kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
được phát hiện năm hai nghìn hai mươi ba
Do Phan Công Khanh cùng với đồng bọn thực hiện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa khởi tố bắt tạm giam.
Huỳnh Xuân Vấn, chú tại huyện Bình Chánh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, Phan Công Khanh và Huỳnh Xuân Vấn.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ cây super.
Mỗi người góp vốn 50.
Khanh làm giám đốc.
Là người đại diện pháp luật.
Vấn là phó giám đốc cổ đông.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Phan Công Khanh liên hệ và mượn của một nạn nhân.
Hai ô tô hạng sang để trưng bày.
Bằng thủ đoạn gian dối về quyền sở hữu xe.
Vấn đã liên hệ và được người.
Được người này đồng ý ký hợp đồng mua bán xe với Vấn.
Giá là 24,5 tỷ đồng.
Hết thời hạn mượn xe, nạn nhân liên tục liên hệ Khanh để lấy lại hai xe trên.
Nhưng Khanh không trả.
Nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Vũ Văn Linh sinh năm 1987.
Và Lê Thị Quỳnh Thương, sinh năm 1992.
Đều ở xã Định Hòa, huyện Yên Định.
Đang có hành vi chế tạo.
Sản xuất và buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Vào tối ngày 3 tháng 2.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Thị Quỳnh Thương.
Đang vận chuyển 5 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Công an huyện Yên Định đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Vũ Văn Linh.
Thu giữ ba hộp pháo tự chế loại dàn 49 ống pháo.
Có trọng lượng 10,7 kg.
Bảy lọ nhựa màu trắng có chứa 5.000 hạt tạo màu pháo hoa nổ.
Ống pháo bằng nhựa.
Hai cuộn dây cháy chậm.
Nhiều hóa chất cùng với máy móc thiết bị phục vụ cho sản xuất pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an.
Linh khai nhận đã lên YouTube.
Học cách chế tạo pháo hoa nổ.
Sau đó lên mạng xã hội đặt mua các tiền chất pháo nổ.
Thuốc nổ để chế tạo.
Khi Lê Thị Quỳnh Thương đem pháo hoa nổ về chưa kịp bán thì bị công an huyện Yên Định bắt quả tang.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Cảng hàng không quốc tế chào đón hơn 125 chuyến bay nội địa và quốc tế.
Ước đạt hơn 17.000.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Công ty cổ phần đầu tư khai thác nhà ga quốc tế Đà Nẵng.
Và các hãng hàng không.
Tổ chức chào đón những du khách nội địa.
Và quốc tế đầu tiên đến Đà Nẵng nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bằng những tiết mục biểu diễn múa lân.
Cùng với những món quà đặc sản của thành phố.
Đặc biệt là chương trình Hái Lộc Đầu Xuân.
Với quà tặng là các voucher của các điểm tham quan giải trí.
Dự kiến trong 7 ngày nghỉ Tết.
Giáp Thìn từ ngày mùng 8 đến ngày 14 tháng 2.
Tổng số chuyến bay quốc tế và nội địa đến Đà Nẵng.
Ước đạt 894 chuyến.
Tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm 2023 là một năm khó khăn chung cho nền kinh tế thế giới.
Trong đó có Việt Nam.
Song với những chính sách điều hành được Đảng và Nhà nước, Chính phủ đưa ra.
Rất kịp thời.
Đã giúp cho nền kinh tế của chúng ta.
Thể hiện rõ khả năng chống chịu kiên cường.
Trở thành điểm sáng trong khu vực.
Dù thành tựu còn khiêm tốn.
Tuy nhiên thì các chính sách điều hành.
Đang là bước đệm.
Để sang năm 2024.
Nền kinh tế được phát triển bền vững.
Và toàn diện hơn.
Báo cáo về kinh tế năm 2023 của Chính phủ.
Đã nhắc đến một số tồn tại của nền kinh tế.
Như tiếp cận tín dụng còn khó khăn.
Thị trường bất động sản trầm lắng do bất cập về phân khúc.
Và vướng mắc về pháp lý.
Việc xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém.
Dự án tồn đọng.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Do phải thực hiện nhiều quy trình thủ tục.
Trong đó có việc đánh giá, thẩm định chính xác giá trị tài sản.
Đã qua nhiều năm.
Thủ tục hành chính, nhất là thủ tục đầu tư còn rườm rà.
Do đó, kinh tế năm 2024.
Được nhiều chuyên gia, doanh nghiệp.
Bày tỏ quan điểm thận trọng.
Dù các dự báo lạc quan hơn.
Nền kinh tế Việt Nam của chúng ta gặp.
Cả cái khó khăn ở đầu vào.
Nó đổi ra.
Do cái giá nguyên nhiên vật liệu.
Nó tăng lên.
Cái chi phí vận chuyển.
Nó cũng tăng cao.
Chi phí logistics.
Và các cái chi phí khác làm cho cái nguyên nhân vật liệu.
Nhập khẩu của chúng ta nó tăng giá.
Ở cái đầu ra ấy.
Chúng ta lại còn khó khăn hơn nữa.
Do cái lạm phát rất cao.
Nhiều quốc gia trên thế giới nâng cao.
Cái lãi suất.
Để chống lạm phát.
Và làm cho cái chi phí sản xuất tăng cao.
Thu nhập của người dân giảm sút.
Các doanh nghiệp.
Thiếu đơn hàng.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh gặp khó khăn.
Bước sang năm 2024.
Các chuyên gia, doanh nghiệp.
Bày tỏ quan điểm thận trọng.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
GDP năm nay.
Ở kịch bản tốt nhất có thể tăng 6,7.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cũng dự báo.
Kinh tế Việt Nam sẽ tăng trưởng mạnh hơn vào năm 2024.
Tương đương mức Quốc hội giao.
Bởi với độ mở lớn.
Tăng trưởng kinh tế của Việt Nam sẽ phụ thuộc rất lớn vào khả năng phục hồi ở một số nền kinh tế lớn.
Như Mỹ và Trung Quốc.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của Quốc hội.
Trong nền kinh tế quốc dân.
Đã giữ vững cái ổn định.
Kinh tế vĩ mô.
Cái giá trị của đồng Việt Nam được nâng lên.
đồng việt nam trong năm hai nghìn hai mươi ba
Chỉ mất giá 1,8.
So với đồng đô la Mỹ.
Và lên giá.
So với đồng yên Nhật, đồng euro.
Các cái đồng tiền.
Như bạt Thái hay là đồng đô la Singapore, vân vân.
Đồng thời trong cái năm
Thì chúng ta cũng đã đẩy mạnh.
Cái hoạt động đầu tư công.
Và với cái mức độ giải ngân.
Vốn đầu tư công.
Một cái khối lượng.
Vốn rất lớn.
Đến 711 ngàn tỷ.
Nó đã là một cái động lực lan tỏa.
Thúc đẩy cái nền kinh tế tăng trưởng.
Chúng ta có thể kỳ vọng vào ngành nông nghiệp.
Bởi những thách thức của năm trước.
Đã giúp ngành nông nghiệp.
Từ chỗ lúng túng bị động.
Sang chủ động.
Để tháo gỡ khó khăn.
Tạo đột phá.
Nhóm nông sản năm ngoái có một năm tăng trưởng ấn tượng.
Trong bối cảnh xuất khẩu Việt Nam.
Gặp nhiều khó khăn vì nhu cầu thế giới giảm.
Xuất khẩu nhóm này tăng 17.
So với cùng kỳ năm 2022.
Sáu mặt hàng đạt giá trị xuất khẩu trên 3 tỷ đô la Mỹ.
Giá bán bình quân một số nông sản chính như cà phê, gạo tăng mạnh hai con số.
Ngành du lịch cũng có một năm nỗ lực với nhiều biện pháp quảng bá kích cầu.
Số liệu của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết.
Số khách quốc tế đến Việt Nam trong năm 2023.
Đạt trên 12,5 triệu lượt.
Vượt mục tiêu đề ra.
Số khách nội địa vượt kế hoạch năm.
Giúp tổng thu từ du lịch tăng mạnh.
Việt Nam cũng được vinh danh.
Là điểm đến di sản hàng đầu thế giới.
Lần thứ tư.
Một trụ cột khác của nền kinh tế là đầu tư công.
Từ chỗ ỉ ạch đầu năm.
Đã có chuyển biến mạnh mẽ trong đầu quý ii.
Là năm số vốn đầu tư công được giao cao kỷ lục.
Khoảng trên 110 tỷ đồng.
So với năm 2022.
Tạo áp lực rất lớn.
Lên việc giải ngân.
Các chuyên gia kinh tế.
Lại lưu ý đến yếu tố bên trong của nền kinh tế.
Đó là sự phục hồi chậm tại khu vực bất động sản.
Một trong những khu vực.
Có tác động rất lớn đến tăng trưởng kinh tế.
Một trong những cái bài học quan trọng là một số ngành khác.
Đã mất thị trường.
Vào các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì ngành lương thực thực phẩm cũng phải cảnh giác hết sức mình.
Nghĩa là chúng ta phải làm sao chuyển đổi doanh nghiệp của mình thành doanh nghiệp xanh.
Sản xuất của chúng ta phải trở thành là sản xuất xanh.
Và sản phẩm chúng ta.
Phải trở thành sản xuất.
Sản phẩm xanh.
Thì mới có thể đáp ứng được.
Thị trường xuất khẩu.
đầu năm hai nghìn mười bốn
Thì chúng ta vẫn còn.
Đón nhận nhiều những cái khó khăn.
Và thị trường.
Cũng như doanh nghiệp.
Về sức khỏe.
Chúng tôi cho rằng là.
Được cải thiện nhưng cải thiện chưa nhiều.
Và muốn để giải quyết dứt điểm.
Rõ ràng chúng ta phải giải quyết được.
Các cái bộ luật.
Nó phù hợp.
Nó thực sự tạo ra một cái môi trường.
Một cái hành lang pháp lý thực sự thông thoáng.
Và có.
Tính hỗ trợ thúc đẩy.
Cái năm 2024 này.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Cái điều kiện của chúng ta ấy.
Còn có rất nhiều khó khăn.
Thuận lợi cũng rất lớn.
Sau hơn một năm.
Gặp khó khăn về đơn hàng.
Thì cuối cái năm 2023 đầu năm 24.
Thì chúng ta thấy rằng cái đơn hàng đã quay trở lại.
Và nhiều cái ngành hàng đã có được các cái đơn hàng đến hết tháng 6.
Thì rõ ràng đây đang là.
Những cái điểm sáng.
Để chúng ta tin rằng.
Cái năm 2024.
Cái nền kinh tế của chúng ta.
Vẫn có thể giữ vững.
Cái ổn định.
Kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng và phát triển.
Là năm nhiều doanh nghiệp trong nước.
Vẫn giữ kỳ vọng tương đối lạc quan.
Về tình hình kinh tế.
Đồng thời tin tưởng.
Vào khả năng phục hồi của kinh tế Việt Nam.
Bởi Ngân hàng Thế giới.
Đã dự báo.
Kinh tế Việt Nam có thể phục hồi.
Về mức năm.
Và 6% trong năm 2025.
Còn theo chuyên gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Mức tăng trưởng.
Có thể đạt tới 6.
Và hơn 6.
Trong năm 2025.
Quý vị thân mến, vào những ngày đầu xuân năm mới.
Đi lễ chùa là điều không thể thiếu trong đời sống tinh thần của người Việt.
Năm nay, để đảm bảo cho người dân và du khách du xuân vãn cảnh.
Tại các điểm tâm linh.
Đã sớm triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm bình ổn giá cả thị trường dịch vụ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại phủ Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nơi thu hút hàng ngàn người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thì báo ngay cho công an phường theo số điện thoại. Thông tin này được phát đi phát lại liên tục ngay tại những địa điểm người dân du khách qua lại.
Công khai số điện thoại để người dân trình báo.
Đặc biệt, công tác phân luồng giao thông để người dân đi lại được thông thoáng.
Em thấy năm nay thì nó kiểu quy củ hơn.
Tại vì từ ngay từ ngoài đã có người hướng dẫn rồi.
Còn có chỗ gửi xe nó cũng.
Ổn hơn ngày trước.
Ngày trước thì kiểu cũng mỗi bãi nó một chỗ gửi xe riêng.
Xong rồi đông quá rồi.
Nhiều người người ta người ra vào cũng không biết là.
Bãi nào là gửi xe, trông xe tốt hay là.
Tự phát hay là có tổ chức.
Điểm đặc biệt năm nay.
Tại các điểm kinh doanh buôn bán khuôn viên phủ Tây Hồ.
Đều phải công khai về giá.
Và không sử dụng tiền mặt.
Đồng thời việc trông giữ xe năm nay.
Lần đầu tiên áp dụng hình thức thu phí không dừng.
Với việc triển khai hình thức này.
Người dân hoàn toàn yên tâm không bị phát sinh về giá khi gửi xe tại đây.
Tôi đánh giá công tác tổ chức nói chung cũng như việc.
Tổ chức trông giữ xe nói riêng.
Là rất là tuyệt vời, tức là các bạn đã biết phân luồng từ xa.
Tức là ai đi vào.
Thì đi vào một đường.
Ai đi ra sẽ đi ra một đường.
Và có những người.
Đứng và hướng dẫn.
Chúng ta nên lấy vé để lúc ra thì mới có vé.
Và khi đã có vé vào rồi.
Thì những cái bãi xe ở trong.
Họ đón tiếp rất là niềm nở và chỉ chỗ.
Cho mọi người chỗ để xe ngay ngắn.
Đầy đủ và mọi người vui vẻ. Và.
Giá xe làm tôi.
Người ta bảo có 5.000 đồng.
Tôi chả thấy ở đâu ở Hà Nội gửi xe có 5.000 đồng trong ngày lễ Tết như này.
Đối với việc kiểm tra về giá.
Thì Ủy ban quận Tây Hồ.
Cũng đã có cái kế hoạch và có tổ công tác.
Thành lập tổ công tác.
Để tăng cường kiểm tra công tác về giá.
Ủy ban phường cũng đã xây dựng kế hoạch.
Và cùng với y tế phường.
Vừa kết hợp kiểm tra về giá.
Vừa kết hợp kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Đối với các cửa hàng kinh doanh tại khu vực phủ.
Thì Ủy ban phường cũng đã yêu cầu các hộ.
Ký cam kết.
Và công khai niêm yết về giá đối với.
Các mặt hàng mình buôn bán kinh doanh tại khu vực Phủ Tây Hồ trong dịp Tết Nguyên đán để phục vụ bà con.
Du xuân cũng như là.
Lễ phủ Tây Hồ.
Việc đảm bảo bình ổn giá, giữ gìn trật tự đô thị.
Góp phần người dân và du khách có thể an vui.
Khi đến các điểm tâm linh du xuân vãn cảnh đầu năm.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Trong các ngày Tết Nguyên đán.
Từ ngày tám tháng 2.
Tức là ngày 29 Tết.
Đến hết ngày 14 tháng 2, tức là ngày mùng 5 Tết.
Sẽ không thực hiện cắt điện trên lưới.
Ngoại trừ trường hợp bắt buộc phải cắt điện để xử lý sự cố.
Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia đã tính toán.
Lập phương án vận hành nguồn lưới và chỉ huy vận hành theo tình hình thực tế.
Trong đó phải điều chỉnh giảm công suất huy động từ tất cả các loại hình nguồn điện.
Kể từ các nguồn năng lượng tái tạo.
Hiện tại thì các đơn vị đã có phương án đảm bảo cung cấp điện an toàn.
Phòng chống cháy nổ.
Tổ chức phân công.
Ứng trực 24 trên 24 giờ.
Cũng như chuẩn bị nhân lực.
Vật tư thiết bị để sẵn sàng xử lý sự cố.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin Kinh tế phương Nam từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Ngoài Trung Quốc.
Mỹ, Cộng hòa Séc, Canada.
Đã chi tiền gấp 2 đến 28 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Để mua sầu riêng Việt Nam trong 11 tháng.
Số liệu thống kê mới nhất từ Tổng cục Hải quan cho thấy.
Xuất khẩu sầu riêng của Việt Nam đi các thị trường đạt gần 2,2 tỷ usd.
Tăng gần 5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, sầu riêng tươi đạt 2 tỷ usd, tăng gần 8 lần.
Dẫn đầu top thị trường mua sầu riêng Việt Nam là Trung Quốc.
Với kim ngạch.
Tỷ đô la Mỹ, tăng 15 lần so với cùng kỳ năm trước.
Kế tiếp là Chef.
Chi 9,7 triệu đô la Mỹ mua sầu riêng Việt, tăng 28.
tăng hai mươi tám lần
Mức tăng trưởng mạnh nhất trong các quốc gia mua loại trái cây này.
Ngoài hai thị trường trên, xuất khẩu sầu riêng sang Pháp, Canada, Mỹ, Papua New Guinea lần lượt tăng 32.
Theo ông Đặng Phúc Nguyên, Tổng thư ký Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho rằng.
Giá sầu riêng tươi Việt Nam tốt hơn so với các quốc gia như Thái Lan, Malaysia và Philippines.
Trong khi chất lượng ổn định nên được nhiều quốc gia tăng chi tiền để mua.
Ông cũng dự báo trong 10 năm tới, sức tiêu thụ sầu riêng Việt Nam của các nước vẫn rất tốt.
Và khuyên nông dân cần đẩy mạnh canh tác bền vững, tăng cường chất lượng về sản phẩm và giống.
Ngoài ra, các nhà vườn cũng cần chú ý đến vấn đề biến đổi khí hậu.
Không nên trồng sầu riêng ở những vùng bị nhiễm mặn, chất lượng không tốt.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt kế hoạch.
Và sẽ đấu giá các lô đất tại Thủ Thiêm với mục tiêu tạo nguồn thu từ đất đai.
Mới đây, ông Huỳnh Văn Thanh, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
Đã thông tin về kế hoạch đấu giá đất tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo ông Thanh, huyện Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố đã phê duyệt kế hoạch cho khu vực Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến đưa ra bán đấu giá các lô đất tại đây với nguồn thu ước tính hơn 24.000 tỷ đồng.
Đối với các lô đất ngoài khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Thành phố sẽ từng bước thực hiện bán đấu giá theo đề án.
Quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai có hiệu quả trên địa bàn thành phố.
Được sở ban hành từ năm hai nghìn mười.
Do đó, trong năm 2024 và các năm tiếp theo, thành phố sẽ xây dựng kế hoạch đấu giá cho các khu đất.
Trong khu Thủ Thiêm và các khu vực khác ngoài Thủ Thiêm.
Trong số các lô đất dự kiến đấu giá năm nay tại Thủ Thiêm, có 4 lô đất từng được bán đấu giá thành công vào năm 2020.
Tại thời điểm đấu giá, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh trúng đấu giá lô 3, 12.
Với mức giá 24.500 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và thương mại Bình Minh trúng đấu giá.
Khi bỏ mức giá 5.026 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Sinmega trúng đấu giá lô 3, 8 với mức giá 4.000 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Dream Republic chúng đấu giá.
Tỷ đồng. Trong văn hóa Việt Nam, tặng quà Tết là một nét đẹp truyền thống, thể hiện sự quan tâm, yêu thương, trân trọng của người tặng dành cho người nhận.
Tết Nguyên đán năm nay, thị trường đang ghi nhận xu hướng tăng giỏ trái cây.
Trong đó những giỏ trái cây nhập ngoại được ưa chuộng hơn cả, với ý nghĩa biểu thị cho lời chúc một năm mới tràn đầy niềm vui, sự thịnh vượng.
Cả năm bận rộn với lịch trình hoạt động nên diễn viên Khả Ngân rất coi trọng dịp Tết cổ truyền.
Bởi vì Tết là khoảng thời gian quý giá để gia đình sum họp và trao tặng người thân những món quà ý nghĩa.
Với vai trò là đại sứ du lịch vùng Wakayama, Khả Ngân muốn thể hiện thành ý và trao gửi yêu thương đến người thân bằng hương vị đặc biệt của trái cây Nhật Bản.
Ở Việt Nam thì trái cây mình cũng rất là phong phú.
Nhưng mà khi mà tôi nói lựa chọn thêm về cái trái cây của Nhật Bản để thêm vào cái quà Tết thì tôi cũng chỉ dựa trên một cái tinh thần là
Đây là nó chia sẻ về những cái gì mà nó hạnh phúc, may mắn và ý nghĩa.
Thì tôi cũng muốn truyền cái thông điệp đó tốt đẹp đến cho mọi người nhiều hơn.
Khảo sát thị trường mùa Tết, các giỏ quà tặng có điểm nhấn là những loại trái cây cao cấp như là quýt Unsu, táo Fuji, Kinsei và Shikaichi.
Loại táo được mệnh danh là ngon nhất thế giới, có mức giá từ 500.000 đồng một trái, thậm chí trái hơn 1 ký có giá lên đến tiền triệu.
Người Việt sành trái cây đều biết đến loại táo này nên đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Nhật Bản mở rộng thị trường tại Việt Nam.
Đặc biệt hướng tới phân khúc quà tặng cao cấp trong mùa Tết.
Hiện nay, Nhật Bản mới xuất khẩu chính ngạch 3 loại trái cây vào Việt Nam là táo, lê và quýt Onshu.
Thời gian tới chúng tôi sẽ đẩy mạnh hơn nữa việc xuất khẩu vào thị trường Việt Nam.
Chúng tôi cũng hy vọng là trái cây Việt Nam cũng được nhập khẩu nhiều hơn vào Nhật Bản.
Tại hai thị trường lớn là Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Mùa Tết năm nay, xu hướng người tiêu dùng lựa chọn trái cây cao cấp làm quà tặng gia tăng.
Năm nay thì chúng tôi ra một cái chương trình rất là đặc biệt.
Chúng tôi gọi là quà sang Tết Rồng.
Chúng tôi có ba mảnh ghép ở trong cái trái cây của quả sang Tết Rồng.
Là cái mảnh ghép về trái cây Nhật Bản, cherry của New Zealand.
Hoặc là các sản phẩm như nho sai hoặc dâu tây của Hàn Quốc.
Và đấy chính là cái quà rất là đặc biệt.
Dành tặng cho tất cả.
Người thân cũng như những người mà đã giúp đỡ chúng ta trong cả năm vừa qua.
Cái kênh phân phối chủ yếu là kênh kênh sỉ với kênh siêu thị.
Dịp Tết này chúng tôi phát triển thêm những cái giỏ quà, những cái hộp quà.
Đáp ứng yêu cầu bây giờ người ta biếu tặng cũng khá nhiều.
Đặc biệt những cái sản phẩm trái cây mà chất lượng nó cao cấp.
Đại diện cho những tên tuổi lớn trong lĩnh vực nhập khẩu trái cây đều nhìn nhận.
Tuy thị trường tiêu dùng đi xuống nhưng tổng mã lực ngành hàng trái cây nhập ngoại.
Làm quà biếu tặng vẫn có mức tăng trưởng tốt, khoảng 10%.
Xu hướng tặng trái cây ngoại nhập dịp Tết lên ngôi bởi trái cây được coi là biểu tượng cho sự sung túc, phú quý và thịnh vượng trong năm mới.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện nay các quận huyện trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang triển khai rà soát danh mục các tuyến đường đủ điều kiện để thu phí tạm thời sử dụng lòng đường, vỉa hè.
Ngoài mục đích giao thông, nhưng còn đang gặp một số vướng mắc khó khăn trong việc triển khai thu phí lòng đường vỉa hè.
Theo nghị quyết số 15 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Tài chính.
Đề nghị hướng dẫn về.
Phương thức và lập đề án khai thác khi thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè.
Thuộc tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nghị định số 33/2019 của Chính phủ.
Quy định về việc quản lý sử dụng và khai thác tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Đồng thời luật quản lý sử dụng tài sản công.
và nghị định số ba mươi ba hai nghìn mười chín
Quy định đơn vị được giao quản lý tài sản công lập.
Đề án khai thác tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Trước khi thực hiện khai thác.
Cụ thể lòng đường hè phố.
Thuộc tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Phương thức khai thác sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Chưa được quy định tại luật quản lý tài sản công.
Và Nghị định số 33/2019 NDCP của Chính phủ.
Đối tượng đề nghị cấp phép khai thác sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Chủ yếu là cá nhân và hộ gia đình.
Đơn vị được giao quản lý lòng đường và hè phố.
Phải lập đề án khai thác trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Trước khi thực hiện cấp phép và thu phí.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Kính đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Tài chính.
Sớm hướng dẫn về phương thức khai thác.
Và lập đề án khai thác khi thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh sẽ có xe điện 4 bánh chở khách tham quan.
Du lịch trong trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Từ quý 1 năm 2024 đến hết năm 2024.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về tiếp thu giải trình góp ý liên quan đề xuất thí điểm xe điện bốn bánh chở khách tham quan du lịch.
Ở trung tâm thành phố.
Đề án này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách tiếp cận khu du lịch, điểm du lịch, văn hóa lịch sử.
Đơn vị thí điểm.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Public Transport.
Đảm bảo các điều kiện xe chở người bốn bánh.
Có gắn động cơ và người lái.
Chỉ chạy trong khu vực hạn chế.
Thời gian tới, các đơn vị theo dõi kỹ việc chuẩn bị vị trí điểm đón trả khách.
Đầu tư lắp đặt biển báo trên các tuyến đường, tổ chức giao thông.
Bên cạnh đó bổ sung phương án quản lý bảo dưỡng đối với lượng pin sạc, tụ pin sạc cho phù hợp.
Trước đó, Sở đề xuất thí điểm dùng xe điện chở khách tham quan du lịch.
Hành khách đặt xe thông qua ứng dụng hoặc liên hệ nhân viên để đăng ký.
Kế hoạch triển khai với 200 chiếc xe điện từ 5 đến 14 chỗ.
Xe điện chở du khách hoạt động từ 6 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Năm 2024 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025. Theo đề án.
Xe điện được hoạt động trên phạm vi giới hạn trên các tuyến đường, địa điểm, khu vực.
Các quận 1, quận 4, quận 5 và quận 6.
Theo đề xuất của doanh nghiệp khai thác.
Giá vé theo lượt từ 10 đến 50 ngàn đồng mỗi người.
Giá thuê nguyên chiếc là từ 70 đến 250 ngàn đồng mỗi chuyến.
Thị trường giỏ quà Tết năm 2024 được khởi động khá sớm.
Khi các doanh nghiệp nhà bán lẻ lần lượt tung ra những.
Giỏ quà được thiết kế phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng.
Đặc biệt là năm nay.
Giỏ quà giá bình dân có giá mềm từ 300.000 đồng.
Đến 700.000 đồng được ưa chuộng hơn cả.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Như mọi năm trước Tết khoảng một tháng.
Ông Đệ đều đặt mua khoảng 50 giỏ quà Tết để biếu người thân.
Cũng như các đối tác làm ăn của công ty.
Năm nay tình hình kinh doanh gặp nhiều thách thức.
Nên việc mua giỏ quà cũng được ông Đệ cân nhắc kỹ.
Ngoài việc chọn mẫu mã bắt mắt.
Giỏ quà có giá trung bình.
Ông ưu tiên lựa chọn.
Năm nay thì đạt khoảng chừng 50 giỏ quà.
Cho nhân viên thì khoảng 30 giỏ.
Còn lại cho đối tác các thứ thì là 20 giỏ.
Mức giá thì hiện nay.
Với một cái doanh nghiệp vừa và nhỏ thì mình.
Có khoảng chừng cái mức giá khoảng.
Trên dưới 500 là mình có thể.
Làm giỏ quà cho nhân viên.
Còn nếu mà với đối tác.
Thì khoảng chừng 800 cho đến 1 triệu.
Trong bối cảnh kinh tế hiện tại.
Để vừa đạt được mục đích trong công việc làm ăn.
Vừa tiết giảm chi phí bỏ ra.
Nhiều khách hàng tìm đến các giỏ quà Tết với mức giá bình dân.
Nhưng vẫn đảm bảo được hình thức đẹp.
Lẫn chất lượng tốt của sản phẩm bên trong.
Nắm bắt tâm lý người tiêu dùng.
thị trường giỏ quà tết năm hai nghìn hai mươi bốn
Được các siêu thị khởi động khá sớm.
Bởi đầu tháng 12 năm 2023.
Hàng trăm mẫu giỏ quà Tết.
Đã được các hệ thống bán lẻ như Co.opmart.
Đưa lên kệ siêu thị.
Trong đó nhiều siêu thị giới thiệu hàng chục mẫu giỏ quà có mức giá từ 200.000 đồng.
Đến hơn 2 triệu đồng mỗi giỏ.
Năm ngoái thì mình mua một chỗ quà khoảng tầm.
Triệu hai.
Đổ lại, còn năm nay thì mình mua dưới 1 triệu.
Tại vì năm nay thì với tình hình kinh doanh.
Nên là mình.
Với mình thấy cái giỏ quà năm nay nó cũng là.
Có nhiều cái giỏ quà như tầm khoảng.
850 hay dưới 850 là chị.
Là mình thấy nó đã là vừa.
Vừa túi tiền rồi mình thấy nó cũng phù hợp với nữa rồi. Và.
Mình thấy những cái sản phẩm thương hiệu nó cũng chất lượng nữa rồi.
Nên là cũng.
Năm nay như vậy là phù hợp với mình.
Mẫu mã thì nhìn có những cái như hình ảnh nó.
Giống như năm nay là năm rồng đi.
Thì mình cũng mong muốn là một cái giỏ quà nó cũng có là những cái hình ảnh tượng trưng cho năm rồng.
Để mà mang đến là thịnh vượng, may mắn và sức khỏe.
Chúng tôi còn nhận thấy rằng sức mua năm nay.
Đang tập trung vào cái giỏ quà.
Có giá từ 300.000 đến 600.000.
Thì cũng rất là phù hợp.
Cái nhu cầu mua sắm trong khi năm trước thì chúng tôi nhận thấy là có thể lên tới 700-800.
Nhưng bây giờ thì tập trung vào.
phân khúc từ ba trăm linh sáu trăm linh
Cho nên năm nay chúng tôi thiết kế.
Khoảng 50 loại giỏ quà.
Đi từ giá 99.000 cho tới 3 triệu đồng.
Để phù hợp tất cả cái nhu cầu mua sắm của người dân.
Ngoài ra chúng tôi có những cái thiết kế những cái giỏ quà mà thí dụ như giỏ quà dinh dưỡng này.
Với những cái hạt.
Ngũ cốc chẳng hạn.
Và những cái giỏ quà trái cây cho sự tươi mới, cho sự sức khỏe.
Thì ngoài ra.
Chúng tôi còn có những cái.
Chiết khấu giảm sâu.
Tất cả các cơ quan đoàn thể.
Khi họ mua.
Những cái giỏ quà tặng.
Ghi nhận thực tế thị trường giỏ quà Tết đang cho thấy.
Các doanh nghiệp sản xuất phân phối.
Đều đã chủ động có kế hoạch cân đối danh mục sản phẩm.
Để đáp ứng mọi nhu cầu của nhiều nhóm người tiêu dùng khác nhau.
Ngoài bài bán trực tiếp tại các hệ thống siêu thị.
Các đơn vị cung cấp giỏ quà Tết.
Cũng đã chào hàng trên hệ thống website, trang mạng xã hội.
Hoặc các sàn thương mại điện tử.
Cùng với đó là các chương trình khuyến mại ưu đãi rất hấp dẫn cũng được tung ra.
Nhằm hướng tới mục tiêu duy trì hiệu quả các chương trình kích cầu tiêu dùng.